Sáng nay 18 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo của Hà Văn Thắm, cựu chủ tịch hội đồng quản trị của Ngân hàng Thương mại.
Cổ phần Đại dương Ocean Bank và 30 bị cáo từng là nhân viên của Ocean Bank.
Trong đơn kháng cáo của mình, Hà Văn Thắm xin chấp hành bản án sơ thẩm về tội cố ý làm trái.
Quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm các quy định cho vay.
Trong hoạt động các tổ chức tín dụng. Hà Văn Thắm chỉ kháng cáo tội danh đồng phạm.
Cùng với Nguyễn Xuân Sơn để chiếm đoạt tài sản. Hà Văn Thắm cho rằng tòa tuyên phạt ông ta phải.
Bồi thường hơn 800 tỷ đồng cho Ocean Bank là chưa đúng. Với tư cách cổ đông nắm gần 63% cổ phần.
Tại Ocean Bank, cựu chủ tịch Ocean Bank đề nghị tòa phúc thẩm tuyên ông không phải bồi thường.
Và buộc Nguyễn Xuân Sơn phải đền bù số tiền chiếm đoạt theo tỷ lệ vốn nắm giữ.
Trong số 30 bị cáo còn lại, Nguyễn Xuân Sơn kêu oan về các tội tham ô tài sản và lạm dụng chức vụ.
Quyền hạn để chiếm đoạt tài sản. Bị cáo Nguyễn Minh Thu, nguyên Phó Tổng giám đốc Ocean Bank.
Đề nghị tòa phúc thẩm xem xét lại tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn và giảm nhẹ hình phạt.
Năm bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, hưởng án treo và miễn trách nhiệm hình sự.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm sáng nay bắt đầu bằng thủ tục xét hỏi và dự kiến kéo dài đến hết ngày 29 tháng 4.